Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin Nhật ký an ninh tối ngày 9 tháng 9 của truyền hình Công an Nhân dân. Bản tin tối nay có những nội dung đáng chú ý sau. Công an thành phố Hà Nội khởi tố bắt tạm giam chủ quán karaoke ở
231 Quan Hoa, Cầu Giấy, Hà Nội, nơi xảy ra vụ cháy khiến 3 chiến sĩ phòng cháy chữa cháy hy sinh. Mưa lớn trong 2 ngày qua đã gây ra tình trạng ngập lụt, thiệt hại cả về người và tài sản tại nhiều địa phương.
Mời quý vị cùng theo dõi nội dung chi tiết.
Tại Hà Nội, chiều nay Học viện An ninh Nhân dân đã tổ chức lễ trao bằng tiến sĩ năm 2000.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự.
Năm 2022, Học viện An ninh Nhân dân có 23 nghiên cứu sinh bảo vệ thành công luận án tiến sĩ.
Các đề tài luận án của nghiên cứu sinh đều là những vấn đề cấp thiết cần giải quyết trong nghiên cứu lý luận và thực tiễn quản lý nhà nước về an ninh trật tự, bảo vệ an ninh quốc gia.
Trao bằng và tặng hoa cho 23 tân tiến sĩ của Học viện An ninh Nhân dân năm 2022, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ gửi lời chúc mừng các tân tiến sĩ, ghi nhận những nỗ lực cố gắng, ý thức trách nhiệm của các học viên trong quá trình học tập tại học viện.

Nhân dân 1. Năm học 2021-2022, với sự nỗ lực cố gắng của toàn thể cán bộ, giáo viên và học viên, trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 đã hoàn thành xuất sắc các chỉ tiêu nhiệm vụ đề ra, nhiều chỉ tiêu nhiệm vụ vượt tiến độ, chất lượng, các mặt công tác nâng lên so với năm học trước.
Nhà trường đã chiêu sinh nhập học 282 học viên hệ trung cấp K53S trong toàn quốc, 30 học viên Campuchia, mở 11 lớp tập huấn bồi dưỡng với 1.083 học viên.
Phát biểu chỉ đạo tại lễ khai giảng, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến biểu dương, ghi nhận.
Đánh giá cao những kết quả mà tập thể lãnh đạo, cán bộ, giảng viên và học viên trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 đã đạt được trong năm học.
Đồng tình với phương hướng nhiệm vụ năm học mới 2022-2023 của Trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1, đồng chí Thứ trưởng đề nghị nhà trường cần tiếp tục quán triệt sâu sắc các chủ trương về giáo dục đào tạo của Bộ Chính trị và Đảng ủy Công an Trung ương để cụ thể hóa thành chương trình nhiệm vụ năm học 2022-2023 và những năm tiếp theo với lộ trình phù hợp.
Giải pháp căn cơ, đảm bảo chất lượng hiệu quả, góp phần thực hiện thắng lợi mục tiêu phát triển trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 đến năm 2030, trở thành cơ sở đào tạo trung cấp, trung tâm nghiên cứu khoa học có uy tín chất lượng cao, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Ngay sau lễ khai giảng, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi làm việc với trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 về một số nội dung liên quan đến công tác hậu cần tài chính.
Báo cáo đồng chí Thứ trưởng tại buổi làm việc, lãnh đạo trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 đã chia sẻ về những khó khăn của nhà trường nói chung, đặc biệt là một số khó khăn về cơ sở vật chất, trang thiết bị phục vụ công tác quản lý, huấn luyện, giảng dạy, học tập và sinh hoạt.
Để đảm bảo các điều kiện cơ sở vật chất, Trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 kiến nghị đề xuất Bộ Công an sớm phê duyệt đối với các dự án xây dựng cải tạo Trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 tại các cơ sở, đồng ý phê duyệt chủ trương thực hiện dự án xây dựng, nâng cấp và mở rộng Trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 giai đoạn 2, đề nghị Bộ Công an tiếp tục trang cấp thiết bị, phương tiện đảm bảo phục vụ công tác dạy và học.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến chia sẻ với những khó khăn của nhà trường về quy mô, định hướng, đặc biệt là điều kiện cơ sở vật chất.
Tuy nhiên, nguồn lực của đất nước, của ngành hiện nay còn có hạn. Do vậy, trong quá trình đầu tư xây dựng, các nhà trường cần xác định rõ được quy mô, định hướng phát triển trong ngắn và dài hạn.
Trên cơ sở đó mới xác định xây dựng được kế hoạch chiến lược đầu tư hiệu quả, có trọng tâm trọng điểm, tránh lãng phí.
Với các đề xuất cụ thể của nhà trường, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến giao các đơn vị chức năng rà soát, xem xét, tính toán cụ thể dựa trên cơ sở quy mô phát triển định hướng của nhà trường để vừa đảm bảo mục tiêu đồng bộ, hiệu quả, tránh lãng phí.
Hòa chung không khí vui Tết Trung thu của thiếu nhi trên cả nước, công an các đơn vị địa phương đã tổ chức đêm hội Trung thu cho các thiếu nhi có hoàn cảnh khó khăn.
Công an tỉnh Lào Cai đã phối hợp cùng công an huyện Bát Xát và Ủy ban nhân dân xã Pa.
Treo, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai tổ chức chương trình đêm Trung thu năm 2022 cho hơn 1.000 học sinh tại xã Pa Treo, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Tại chương trình, đoàn công tác đã trao tặng hơn 1.050 phần quà cho các học sinh mầm non, tiểu học, trung học cơ sở trên địa bàn.
Ngoài ra, các em học sinh còn được tham gia hoạt động văn nghệ, rước đèn và phá cỗ Trung thu cùng tập thể thầy cô giáo và các em học sinh tại các điểm trường trên địa bàn xã.
Patel.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Nghệ An đã tổ chức chương trình Vui Tết Trung thu tại mái ấm Betania thuộc dòng Mến Thánh Giá Vinh, Tòa Giám mục Xã Đoài.
Nơi đây hiện đang chăm sóc nuôi dưỡng 40 trẻ em khuyết tật bị nhiễm chất độc da cam.
Tại chương trình, đoàn công tác đã tặng 40 chiếc cặp, 200 quyển vở, 200 cái bút, 15 thùng sữa, bánh kẹo và 40 suất quà cho các trẻ em.
Đây là hoạt động có ý nghĩa thiết thực nhằm tạo sân chơi lành mạnh, bổ ích.
Thông qua đó thể hiện sự quan tâm của cán bộ chiến sĩ công an đến thế hệ mầm non, tương lai của đất nước.
Thực hiện chương trình Mẹ đỡ đầu do Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam và Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Bắc Kạn phát động.
Các đơn vị thuộc Hội Phụ nữ Công an tỉnh Bắc Kạn đã có cách làm sáng tạo, huy động nguồn lực tiếp sức trẻ em mồ côi có hoàn cảnh khó khăn được đến trường.
Em Đặng Thúy Chuyên sinh năm 2007 ở thôn Lũng Danh, xã Liêm Thủy.
Huyện Nari, tỉnh Bắc Cạn, có hoàn cảnh rất khó khăn, mồ côi cả cha và mẹ.
Thấu hiểu và sẻ chia với những thiếu thốn về vật chất và tinh thần của em.
Hội Phụ nữ Công an tỉnh Bắc Kạn phối hợp với Hội Phụ nữ Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an Nhân dân.
Nhận đỡ đầu, định hướng cho Chuyên tiếp tục được đến trường với mức hỗ trợ 7 triệu đồng một năm.
Hiện nay Chuyên đang theo học hệ trung cấp nghề kết hợp với học phổ thông của trường Cao đẳng Bắc Kạn.
Gia đình cháu có hoàn cảnh.
Khăn khi được các cô giúp đỡ thì cháu rất là vui và cháu được đến trường và cháu sẽ cố gắng học để không phụ lòng các cô ạ.
Với tinh thần nhân ái, lan tỏa yêu thương, đến nay, Hội Phụ nữ Công an tỉnh phối hợp với Đoàn Thanh niên, Hội Phụ nữ các cấp.
Trong lực lượng công an tỉnh Bắc Kạn đã nhận đỡ đầu 9 cháu là trẻ mồ côi và trẻ có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn tỉnh.
Ngoài những phần quà thiết thực để các em vững bước đến trường, ổn định cuộc sống.
Như sổ tiết kiệm, xe đạp, sách vở, đồ dùng học tập.
Các em còn được hỗ trợ kinh phí từ 500.000 đồng đến 1 triệu đồng mỗi tháng cho đến khi đủ 18 tuổi.
Bên cạnh đó, hội còn thường xuyên thăm hỏi, giúp đỡ, chăm sóc, động viên tinh thần, hướng dẫn các em học tập.
Dạy kỹ năng sống, cách tự chăm sóc bản thân, tư vấn về pháp luật, định hướng lựa chọn nghề nghiệp.
Từ đầu năm đến nay thì có đã hơn 134 cháu mồ côi trên toàn tỉnh.
Trên tổng số hơn 600 trẻ mồ côi đã được các đơn vị nhận đỡ đầu.
Đây cũng là một trong chương trình mà có tác dụng cho cái phong trào mẹ đỡ đầu trong tỉnh trong cái thời kỳ vừa qua.
Và tôi cũng hy vọng rằng với cái chương trình Mẹ đỡ đầu này của phụ nữ công an tỉnh Bắc Kạn.
Sẽ tiếp tục được lan tỏa tới các đơn vị và sẽ có nhiều cháu có hoàn cảnh khó khăn.
Khi mà mất cha, mất mẹ.
Sẽ được đỡ đầu trong những cái thời gian tiếp theo.
Một năm học mới đã bắt đầu, niềm vui được nhân lên, nỗi buồn được san sẻ.
Trong thời gian tới, Hội Phụ nữ Công an tỉnh Bắc Kạn sẽ tiếp tục phát động rộng rãi chương trình Mẹ đỡ đầu.
Và kết nối tới các tổ chức cá nhân hảo tâm với mong muốn giúp đỡ được nhiều hơn nữa.
Những trẻ em mồ côi có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn vững bước tới trường, có tương lai tươi sáng hơn.
Thông tin mới nhất liên quan đến vụ cháy tại quán karaoke số 231 phố Quan Hoa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Khiến ba chiến sĩ phòng cháy chữa cháy quận Cầu Giấy hy sinh.
Công an thành phố Hà Nội đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam chủ cơ sở kinh doanh này.
Đây là một nội dung quan trọng tại buổi họp báo do Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức vào chiều ngày hôm nay.
Tại buổi họp báo về tình hình kinh tế xã hội tháng 8 của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Công an thành phố Hà Nội đã cho biết, theo kế hoạch hàng năm, Công an thành phố đều có kế hoạch phối hợp với các địa phương.
Để kiểm tra, giả soát, xử lý nghiêm các cơ sở kinh doanh có điều kiện vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên, nhiều trường hợp không chấp hành nghiêm, lén lút hoạt động khi không đủ các điều kiện phòng cháy chữa cháy.
Một số những cái cơ sở thì thậm chí là lấy cái căn cứ để sửa chữa, thế nhưng mà vẫn có những cái để hoạt động.
Thì cái việc này là Ủy ban nhân dân thành phố, lãnh đạo bộ.
Cũng như là giám đốc công an thành phố chỉ đạo rất quyết liệt và quy trách nhiệm cho từng những cá nhân, tập thể để xảy ra trong những cái tình trạng vi phạm về phòng cháy chữa cháy.
Và liên quan đến cái việc cháy hôm vừa rồi ở Cầu Giấy.
Thì hiện nay là cơ quan điều tra công an thành phố Hà Nội đã tiến hành khởi tố vụ án và khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Chủ của cơ sở kinh doanh có điều kiện này.
Liên quan đến vấn đề này.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng vừa ban hành công điện về việc tăng cường công tác phòng chống cháy nổ trên địa bàn thành phố.
Trong đó yêu cầu các sở ban ngành khẩn trương hoàn thành tổng kiểm tra cơ sở karaoke, quán bar, vũ trường về phòng chống cháy nổ.
Các đơn vị địa phương chỉ đạo tổ chức giám sát chặt chẽ các cơ sở đã bị tạm đình chỉ, đình chỉ hoạt động do không đủ điều kiện về phòng cháy chữa cháy theo quy định.
Trường hợp để xảy ra việc chủ cơ sở kinh doanh cố tình đưa vào hoạt động, yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp huyện, Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp xã có biện pháp mạnh theo quy định pháp luật, đồng thời chịu trách nhiệm trước Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Mặc dù ba chiến sĩ phòng cháy chữa cháy đã hy sinh trong khi thực hiện nhiệm vụ cứu nạn cứu hộ, nhưng nhìn ở một góc khác thì vụ cháy quán karaoke tại Cầu Giấy vẫn còn may khi mà con số thiệt mạng chỉ dừng lại ở 3. Đau xót.